Ngày hôm nay thứ Sáu ngày 24 tháng 12, mở đầu sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Và chị Thảo này, miền Bắc sắp có đợt không khí lạnh, vậy thì không biết cái trạng thái thời tiết này nó có diễn ra trong đúng dịp Giáng sinh hay không ạ?
Vâng, thưa chị Thu Trang cũng như là quý vị khán giả, không khí lạnh sẽ tràn về sau đêm Giáng sinh.
Dự báo từ đêm nay thì không khí lạnh sẽ bắt đầu ảnh hưởng tới vùng núi phía Bắc.
Và sau đó thì sẽ ảnh hưởng tới các nơi khác của Bắc Bộ và Trung Bộ gây mưa rét.
Và như vậy thì với diễn biến của thời tiết thì trong ngày hôm nay, miền Bắc vẫn tiếp tục thời tiết khô ráo.
Ban ngày có nắng ấm, đêm Giáng sinh thì trời không còn quá rét, nhiệt độ ở khoảng là từ 18 cho đến 24 độ C.
Vâng, và sang đến ngày 25 thì miền Bắc có mưa rét và nhiệt độ sẽ giảm xuống còn 20 độ C.
Còn tại miền Trung thì nhiều tỉnh thành sẽ đón Giáng sinh trong mưa lạnh.
Và ngày hôm nay thì vùng mưa sẽ từ Quảng Trị cho tới Khánh Hòa, đến ngày 25 thì mở rộng ra tới Thanh Hóa.
Còn Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ được đón Giáng sinh.
Trong tiết trời mát mẻ, nhiệt độ từ 25 tới 32 độ C. Càng lớn tuổi, việc sụt giảm khối cơ khiến sức đề kháng cũng bị.